Iran sẽ không bao giờ đàm phán với Mỹ dưới áp lực. Đây là khẳng định được Tổng thống Iran Hassan Rouhani đưa ra trong ngày hôm qua.
Phát biểu họp báo, Tổng thống Rouhani nhấn mạnh Tehran đối thoại với thế giới bằng sức mạnh và tự trọng và sẽ không bao giờ đàm phán từ vị thế yếu.
Theo Tổng thống Iran, cả Mỹ và các nước châu Âu vẫn đang yêu cầu nước Cộng hòa Hồi giáo đối thoại.
Tuy nhiên, Tehran sẽ chỉ làm như vậy dưới điều kiện công bằng, đó là Mỹ quay trở lại hiệp định hạt nhân, chấm dứt trừng phạt Iran và trở lại đàm phán dưới hình thức P5+.
Bên cạnh đó, ông Rouhani cũng khẳng định bảo đảm hòa bình và ổn định tại khu vực nhạy cảm như Trung Đông và Vịnh Persic sẽ không thể đạt được nếu thiếu sự hỗ trợ của Iran.